Xin kính chào quý vị và các bạn.
Nơi có thời tiết đáng chú ý nhất trên cả nước vẫn là các tỉnh duyên hải miền Trung.
Khi trong đêm nay và ngày mai, ở đây vẫn có mưa rào và dông rải rác.
Từ Hà Tĩnh cho đến Quảng Ngãi có mưa to đến rất to.
Với lượng mưa từ 200 đến 350 mm, có nơi còn trên 700 mm.
Do mưa lớn đã kéo dài nhiều ngày nên nguy cơ cao xảy ra lũ quét.
Sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng ở các vùng trũng thấp.
Gây ảnh hưởng xấu đến đời sống và sản xuất của người dân trên khu vực.
Nền nhiệt trong đêm nay và ngày mai ở Trung Bộ biến động không nhiều.
Mức nhiệt thấp nhất phổ biến là từ 22 cho đến 25 độ.
Và nhiệt độ cao nhất trưa chiều trong khoảng là từ 26 đến 29 độ.
Riêng khu vực từ Khánh Hòa đến Bình Thuận, nhiệt độ có thể cao hơn từ 1 đến 2 độ.
Ở vùng cao Tây Nguyên và các tỉnh thành Nam Bộ chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam.
nên mưa tiếp tục xảy ra trên diện rộng.
Cục bộ thì có mưa vừa đến mưa to và có rông mạnh.
Cần đề phòng lốc sét và gió giật mạnh trong cơn dông.
Do thời gian mưa xuất hiện chủ yếu về chiều và tối.
Còn trong ngày thì vẫn có những khoảng nắng.
Nên nhiệt độ cao nhất trong ngày tại Tây Nguyên phổ biến là từ 27 đến 30 độ.
Và từ 30 cho đến 33 độ là tại các tỉnh thành thuộc khu vực Nam Bộ.
Quay trở ra khu vực Bắc Bộ, do ảnh hưởng của hội tụ gió trên cao.
Nên trong đêm nay và ngày mai, tại đây thì vẫn có mưa rông rải rác.
Tập trung chính tại các tỉnh ở vùng núi.
Trong mưa rông thì cần đề phòng có tố lốc.
Cũng như là gió giật mạnh nguy hiểm.
Còn về nhiệt độ, nền nhiệt trên khu vực vẫn giao động.
Từ 21 đến 30 độ, đêm và sáng trời se lạnh.
Đến với thời tiết trên biển, tại quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa.
Đều có mưa rào và rông rải rác.
Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Gió đông bắc mạnh cấp 5.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy cũng như gió giật mạnh.
Nhiệt độ tại cả hai quần đảo đều không vượt quá ngưỡng là 29 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có mưa vài nơi.
Trưa chiều giảm mây trời nắng.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét cũng như gió giật mạnh.
Nhiệt độ là từ 21 cho đến 29 độ.